Không những là loại cây ăn trái đặc sắc miền Nam, cây vú sữa cũng là sản vật mà bà má Lê Thị Sảnh ở Cà Mau đã gửi tặng Bác Hồ năm xưa.
Và cũng kể từ ngày đó, cây vú sữa miền Nam đã trở thành biểu tượng tình cảm thiêng liêng của đồng bào miền Nam với Bác.
Mời quý vị và các bạn cùng phóng viên truyền hình nhân dân về thăm lại quê hương của cây vú sữa miền Nam qua phóng sự sau.
Trong cái nắng chói chang của những ngày tháng năm lịch sử, bà Nguyễn Thị Bảy ở ấp 10, xã Chí Phải lại bồi hồi nhớ lại câu chuyện năm xưa của má Tư, tức bà Lê Thị Sảnh, khi có người đến thăm.
Bà Bảy là người con dâu trưởng của má Lê Thị Sảnh, dù tuổi đã cao nhưng ngày nào bà cũng đến thăm phần mộ của má Tư và chăm sóc cây vú sữa của miền Nam.

Trong đó có một cây được trồng.
Ở Phủ Thờ Bác, xã Trí Lực, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Ngay vị trí mảnh đất Mã Sảnh sinh sống cũng được xây dựng bia tưởng niệm khắc họa chân dung Bác Hồ đang tưới nước cho cây vú sữa miền Nam.
Cái cây vú sữa đó hiện nay vẫn xanh tươi, đâm chồi nảy lộc, biểu hiện cho cái sự sung túc trong cái tình cảm thiêng liêng sâu nặng đó.
Từng bước sẽ xây dựng một cái đài bia cho nó phù hợp về mỹ quan.
Về quy mô.
Để giáo dục truyền thống cho các thế hệ nhân dân.
Ấp 10 xã Chí Phải là ấp thành lập tri bộ đầu tiên của huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Trong hai cuộc kháng chiến, cán bộ và nhân dân trong ấp luôn giữ vẹn tấm lòng kiên trung hướng về Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ sau giải phóng cho đến nay, nhân dân trong ấp hăng hái lao động sản xuất.
Nhiều hộ đã trở thành nông dân sản xuất kinh doanh giỏi cấp tỉnh, huyện nhiều năm liền.
Và cây vú sữa miền Nam cũng được người dân trồng nhiều hơn như để lưu lại kỷ niệm về Mã Sảnh và tình cảm thiêng liêng của người dân nơi đây dành cho Bác Hồ.
Trước đây đó cái vùng này là vùng nước ngọt, nhưng mà sau này đó là vùng nước mặn.
Mà cái trồng nó khó khăn lắm, phải là chăm sóc rồi ấy.
Cho nên cái tình cảm nó là trồng để kỷ niệm cái thiêng liêng của là bà Ba Sảnh.
Đó là đã gỡ cái này ngoài Hồ Chủ tịch nó mới gỡ trở về trong này mình trồng lại.
Giờ chết cái này trồng cái khác.
Tình cảm sâu đậm giữa dân Thới Bình với lại Bác.
Cho nên vậy là mới trồng cái này, cố gắng để mà trồng cho kỳ được.
Hôm nay về thăm quê hương cây vú sữa miền Nam, màu xanh của lúa, của mía đã trải đầy đồng.
Những con đường nhựa thẳng tắp, những ngôi nhà khang trang mọc lên ngày càng nhiều hơn.
Tất cả là nhờ vào sự đồng thuận của Đảng bộ và nhân dân nơi đây.
Họ đã không ngừng ra sức học tập, rèn luyện và làm theo tấm gương đạo đức của Bác.
Để xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, đời sống nhân dân ngày càng ấm no hạnh phúc hơn.